Trong số hàng hóa trên có chứa ma túy. Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt giữ đối tượng Phạm Ngọc Tiên, 30 tuổi, trú huyện Nghĩa Hành, đang bị truy nã đặc biệt về tội giết người và làm nhục người khác. Trước đó vào năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra quán karaoke Hoàng Gia.
Ở xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa do Tiên làm chủ, phát hiện giải cứu 8 nhân viên nữ bị nhốt trong phòng.
Nhiều nữ nhân viên bị thương tích.
Các nạn nhân cho biết thường xuyên bị Tiên và đồng bọn tra tấn dã man.
Tiên đã bỏ trốn ngay sau đó và bị truy nã đặc biệt.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an xã Đông Thạnh.
Và công an huyện Hóc Môn, tp Hcm áp sát bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà xưởng thuộc xã Đông Thạnh.
Nguyễn Minh Cảnh, sinh năm 1987, quê ở Đồng Nai, vừa bị công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh tạm giữ.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 1 tháng 3, Cảnh đã theo dõi khi nạn nhân đến một tiệm vàng trên đường Ngọc Thoại Hầu.
Quận Tân Phú.
Sau khi giao dịch xong.
Nạn nhân trên đường về thì đối tượng đi xe máy vượt lên, áp sát, giật chiếc túi đựng tài sản rồi bỏ chạy.
Trong túi có nhiều trang sức bằng vàng, hai điện thoại và tiền mặt với tổng giá trị khoảng 24 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra truy xét, công an quận Bình Tân cùng với đội đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Nhanh chóng khoanh vùng và bắt gọn được đối tượng Nguyễn Minh Cảnh, thu toàn bộ tăng vật của vụ cướp giật.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam để điều tra đối với Vũ Ngọc Tý, sinh năm 1985, chú tỉnh Thanh Hóa.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Vàng Bạc Đá Quý ATV.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ khoảng đầu năm 2020, Tý tự nhận có mối quan hệ họ hàng với một số đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Nên đã có được 6,8 hectare đất tại phường Đông Thành, thành phố.
Tỉnh Ninh Bình và đề nghị một người đàn ông ở phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình đưa 5,6 tỷ đồng.
Để đối tượng đi ngoại giao và nộp thuế thì Tý sẽ cắt cho người này 1,5 hectare tại khu đất trên.
Tin tưởng Tý, nạn nhân đã nhiều lần chuyển tiền với tổng số tiền là 8,2 tỷ đồng.
Ngược lại, Tý đã giao cho người này bốn giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án để xử lý theo quy định.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Mai Xuân Hữu sinh năm 1984.
chú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam 3 tháng.
Trước đó, Hữu tự xưng là phó tổng biên tập báo Môi trường Cuộc sống tại Quảng Bình.
Đưa hình ảnh phương tiện vận tải của một doanh nghiệp trên địa bàn.
Nói là các phương tiện này vi phạm giao thông và Hữu đang làm việc với các lực lượng chức năng để xử lý.
Do sợ bị ảnh hưởng hoạt động kinh doanh nên đơn vị này đã xin bỏ qua và đưa cho Hữu 5 triệu đồng.
Sau đó, lợi dụng sự tin tưởng của doanh nghiệp, từ cuối tháng 12 năm 2023 đến nay.
Đối tượng đã nhiều lần yêu cầu doanh nghiệp này đưa tiền và trả tiền thuê xe ô tô nhiều ngày.
Phục vụ đi lại cá nhân. Tổng số tiền mà Hữu chiếm đoạt tài sản là trên 100 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ.
Xin mời quý vị theo dõi.
Các chương trình tiếp theo trên antv.